Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm công khai xét xử đối với bị cáo Nguyễn Văn Nghiêm.
Sinh năm 1963, trú tại phường Phương Lâm, tp Hòa Bình, về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo nội dung bản cáo trạng, từ năm 2011, Nguyễn Văn Nghiêm đã sử dụng nhiều tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Để đăng, chia sẻ bài viết và các video thể hiện quan điểm cá nhân về tình hình chính trị của đất nước và nhiều vấn đề tiêu cực của xã hội.
Dù đã bị xử phạt hành chính số tiền 49 triệu đồng vào năm 2018 vì đăng nội dung xuyên tạc.
Song Nguyễn Văn Nghiêm đã không chấp hành mà vẫn tiếp tục đăng tải, phát các video có nội dung, mức độ vi phạm ngày càng nghiêm trọng hơn.
Quá trình xét xử, bị cáo đã tỏ rõ thái độ ăn năn, thành khẩn khai báo, nhận thức rõ hành vi phạm tội của bản thân.
Căn cứ vào chứng cứ và các tình tiết của vụ án.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Nghiêm mức án 6 năm tù giam.